Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam bốn đối tượng gồm Nguyễn Văn Dũng, 30 tuổi, Nguyễn Doãn Trường, 32 tuổi.
Nguyễn Lê Tuấn, 26 tuổi, cùng ngụ tại tỉnh Đồng Nai và Huỳnh Văn Úc, 40 tuổi.
Quê tỉnh Kiên Giang để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Ngoài ra, Nguyễn Văn Dũng còn bị khởi tố thêm về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Liên quan đến vụ việc, Lê Ngọc Thường, 41 tuổi, quê tỉnh Thanh Hóa, cũng bị khởi tố để điều tra.
Về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Nguyễn Thị Thanh, 51 tuổi, ngụ tỉnh Đồng Nai, cho gia đình bảo lãnh để tiếp tục điều tra.
Trước đó, từ đầu năm đến cuối tháng 6 năm 2022, nhóm đối tượng trên do Dũng cầm đầu.
Đã đột nhập vào các công ty trên địa bàn các khu công nghiệp ở huyện Nhân Trạch.
Long Thành, Trảng Bom và thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cắt trộm dây cáp điện.
Rồi mang bán lấy tiền mua ma túy và chia nhau tiêu xài thì bị công an huyện Nhân Trạch bắt giữ.
Đặc biệt, khám xét phòng trọ của Dũng, cơ quan công an thu giữ thêm một khẩu súng quân dụng.
Cùng 7 viên đạn.
Qua đấu tranh, các đối tượng đã khai nhận đã thực hiện 6 vụ cắt trộm gần 600 mét cáp dây điện.
trị giá gần 300 triệu đồng mang bán được 44,5 triệu đồng.
Trong đó bán cho Thường hai lần được 24,5 triệu đồng, một lần bán cho Thanh được 11 triệu đồng.
Rồi mua ma túy sử dụng chung và chia nhau tiêu xài.